Chào mừng hội nghị thượng đỉnh Hoa Kỳ Triều Tiên diễn ra tại Hà Nội.
Tại Quảng Bình, đơn vị tổ chức tour khám phá hang Sơn Đoòng đã thực hiện bộ ảnh quốc kỳ.
Việt Nam, Hoa Kỳ, Triều Tiên trong hang động lớn nhất thế giới này.
Như một thông điệp quảng bá du lịch Việt Nam đến với thế giới.
Theo đại diện Oxalis, hội nghị thượng đỉnh Hoa Kỳ Triều Tiên tại Việt Nam là sự kiện được cả thế giới chú ý.
Đây là cơ hội vàng để Việt Nam quảng bá những hình ảnh tươi đẹp đến với bạn bè quốc tế.
Trong đó có lĩnh vực du lịch. Ngày 23 tháng 2.
Bộ ảnh cùng nhiều video clip tại các hang động nổi tiếng trong vương quốc hang động Phong Nha Kẻ Bàng.
Mà trong đó quốc kỳ của ba nước Việt Nam, Hoa Kỳ và Triều Tiên.
Được các du khách trong và ngoài nước dơ cao.
Ngay sau đó, thông điệp của Osalit từ Quảng Bình đã được hãng thông tấn AP của Hoa Kỳ sử dụng.
Trong bài viết về sự kiện hội nghị thượng đỉnh Hoa Kỳ Triều Tiên tại Hà Nội.
Và chia sẻ rộng rãi trên mạng xã hội Twitter.
Các hãng truyền thông hàng đầu thế giới như Washington Post, ABC News, MSN của Hoa Kỳ.
Đã tiếp tục đăng tải bài viết này gây sự chú ý trên báo chí thế giới.